Trong ngày 21 tháng 8, Sở Tư pháp tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị đối thoại các vấn đề vướng mắc.
Trong thực tiễn thi hành pháp luật về lao động, bảo hiểm xã hội đối với doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Hội nghị đã nhận được nhiều ý kiến, câu hỏi của doanh nghiệp và người lao động về những khó khăn.
Vướng mắc liên quan đến việc thực hiện chính sách pháp luật về lao động, bảo hiểm xã hội.
Đại diện các sở ngành liên quan của tỉnh Hà Nam đã giải đáp các vướng mắc, kiến nghị.
Đề xuất của doanh nghiệp và người lao động trong phạm vi quyền hạn, trách nhiệm.
Đồng thời tiếp thu để báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, giải quyết những nội dung vượt quá thẩm quyền.